Thưa quý vị, một vụ buôn lậu xăng dầu đặc biệt lớn không có hóa đơn chứng từ vừa bị công an tỉnh Nghệ An triệt phá, thu giữ 1 triệu lít xăng với tổng số tiền gần 30 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Nghệ An phối hợp với Thủy đoàn 1, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an tiến hành kiểm tra, bắt giữ tàu Xuân Sơn 5 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Xuân Sơn.
Neo đậu tại cảng biển Cửa Lò, thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An, có hành vi vận chuyển 1 triệu lít xăng E5 trị giá gần 30 tỷ đồng.
Qua kiểm tra, tất cả số xăng trên đều không có hóa đơn chứng tử liên quan theo quy định của pháp luật.
Các đối tượng khai nhận lợi dụng đêm tối, sử dụng các tàu nhỏ ra ngoài biển mua xăng từ các tàu khác rồi vận chuyển về cảng bơm lên cho tàu Xuân Sơn 5, sau đó bán lại nhằm kiếm lời.
Sáng nay, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Đà Nẵng cho hay đang tạm giữ lô hàng 25 chiếc iPhone trị giá 350 triệu đồng để làm rõ hành vi kinh doanh hàng nhập lậu của một cửa hàng đóng trên địa bàn.
Trước đó, sau quá trình nắm tình hình.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Đà Nẵng tiến hành kiểm tra một cửa hàng điện thoại trên đường Thái Thị Bôi, phường Chính Gián, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Phát hiện tại cửa hàng có 25 điện thoại di động nhãn hiệu iPhone các đời iPhone XS Max và iPhone 12 Pro Max.
Tổng giá trị lô hàng khoảng 350 triệu đồng.
Toàn bộ số điện thoại này là hàng ngoại nhập nhưng chủ cửa hàng không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ tại thời điểm kiểm tra.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Đà Nẵng đã tạm giữ lô hàng trên để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ hành vi nhập lậu để xử lý theo quy định của pháp luật.
Các lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn vừa phát hiện thu giữ hơn 600 hộp thuốc nhập lậu.
Đây là loại thuốc đang được bán chui nhiều trên thị trường, được cho là có tác dụng uống dự phòng và điều trị các triệu chứng của bệnh covid.
các lực lượng chức năng tỉnh lạng sơn vừa phát hiện thu giữ hơn sáu trăm linh hộp thuốc nhập lậu
Hai mươi hai, tại bến xe phía Bắc thuộc xã Hợp Thành, huyện Cao Lộc, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lạng Sơn phối hợp với đội 389 tỉnh phát hiện một người phụ nữ đang bê ba thùng cát tông có biểu hiện nghi vấn phạm tội.
Tiến hành kiểm tra, phát hiện Nông Thị Hương, sinh năm 1990, trú tại xã Tân Mỹ, huyện Văn Lãng, là chủ của ba thùng cát tông bên trong có hơn 600 hộp thuốc Liên Hoa Thanh Ôn, không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tại cơ quan công an, Hương khai nhận mua toàn bộ số thuốc trên về để bán kiếm lời.
Thanh tra Ủy ban Chứng khoán Nhà nước vừa ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực chứng khoán và thị trường chứng khoán đối với công ty cổ phần Rạng Đông Holding.
Cụ thể, công ty này không công bố thông tin trên hệ thống của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước và hệ thống của Sở Giao dịch Chứng khoán Tp Hcm về quyết định Hội đồng Quản trị số 1 ngày 23 tháng 3 năm 2020.
Theo quy định.
Ngoài ra, giải trình của công ty tại văn bản số 130 ngày 6 tháng 7 năm 2021 có nội dung sai lệch với thuyết minh báo cáo tài chính kiểm toán năm 2020 của công ty.
Tổng số tiền Rạng Đông Holding bị xử phạt là 170 triệu đồng.
Chuyển sang các thông tin khác.
Thưa quý vị, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội yêu cầu tạm dừng việc tiếp nhận, giải quyết thủ tục liên quan đến việc tách thửa đối với thửa đất nông nghiệp.
Thông tin này dự báo sẽ có tác động không nhỏ tới các nhà đầu tư theo hình thức này.
Theo đó, các trường hợp tách thửa bị dừng là thửa đất gồm đất ở và đất nông nghiệp, thửa đất phi nông nghiệp không có đất ở.
Chỉ tiếp nhận giải quyết thủ tục hành chính liên quan đến việc chia tách thửa đất, hợp thửa đất đối với thửa đất ở đảm bảo điều kiện tách thửa đất.
Hợp thửa đất theo quy định của pháp luật hiện hành.
Thực tế thời gian qua, nhiều nhà đầu tư đã mua gom các loại đất hỗn hợp tại vùng ven Hà Nội như Thạch Thất, Hòa Lạc với mục đích phân lô nhỏ để bán kiếm lời.
Chưa đầy một tháng kể từ khi đường cao tốc Bắc Nam đoạn đi qua một số tỉnh miền Trung được cắm mốc xác định hướng tuyến.
Hàng loạt công trình nhà ở, nhà cửa kiên cố, bán kiên cố và trồng cây đã được dựng lên với mục đích đi tắt đón đầu để chờ hưởng đền bù giải phóng mặt bằng.
Và việc người dân xây dựng công trình, trồng cây trái phép không chỉ tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an ninh, an toàn trật tự mà còn ảnh hưởng trực tiếp đến công tác đền bù.
Giải phóng mặt bằng khi triển khai dự án này.
Trong khu vực được quy hoạch tuyến đường cao tốc Bắc Nam, hộ gia đình này đang tiến hành xây dựng công trình được cho là để chăn nuôi gà.
Điều đáng nói là công trình này mới chỉ được xây dựng cách đây vài ngày.
Tôi là không biết là đường cao tốc đi qua ngang qua của lô của tôi, nên như tôi là làm cái công trình này để là tôi chăn nuôi, lấy phân để tôi bán cao su thôi.
Sau khi tuyên truyền thì tôi không làm nữa, tôi đình chỉ công trình.
Trong bán kính khoảng 1 km có hàng chục công trình tương tự.
Hầu hết toàn bộ các công trình trên đều được xây dựng trên đất sản xuất nông nghiệp, nơi có tuyến đường cao tốc Bắc Nam đi qua.
Chính quyền địa phương đã dùng nhiều biện pháp để ngăn chặn, nhưng chặn chỗ này thì công trình lại mọc lên chỗ khác.
Nhiều hộ kinh tế khó khăn cũng vay mượn để xây dựng, mặc dù không có nhu cầu về chăn nuôi hay xây dựng chuồng trại.
Đa số tâm lý người dân họ xây dựng các cái công trình để chờ đợi cơ hội để được.
Bồi thường giải phóng mặt bằng.
Khi nắm bắt được tình hình đó thì xã, huyện cũng đã có cái biện pháp để ra lập biên bản và xử lý.
Làm cơ sở sau này để mình thực hiện công tác bồi thường đảm bảo đúng quy định.
Tình trạng xây dựng công trình, trồng các loại cây ngắn ngày đến lâu năm chưa đền bù cũng diễn ra tại tỉnh Quảng Trị và Hà Tĩnh.
Người dân thì nghĩ rằng xây để đón đền bù.
Tuy nhiên, hành vi xây dựng không đúng quy hoạch xây dựng, quy hoạch đô thị không những không được đền bù.
Mà còn có thể bị phạt tiền từ 80 triệu đồng đến 100 triệu đồng đối với xây dựng nhà ở riêng lẻ.
Và buộc phải phá rỡ các công trình trái phép.
Để tránh những trường hợp bị xử lý vi phạm hành chính như vậy.
Thì bản thân là người dân phải hiểu rõ cái quyền và nghĩa vụ của mình trong cái việc sử dụng đất như thế nào.
Rõ ràng khi đã có cái quy hoạch và kế hoạch sử dụng đất thì bắt buộc là người dân sẽ không được xây dựng.
Tạo lập các cái tài sản mới trên đất.
Và nếu trong trường hợp người dân vẫn cố tình thực hiện.
Thì họ sẽ phải đối mặt với các cái rủi ro và trách nhiệm pháp lý.
Dự án đường cao tốc là dự án trọng điểm quốc gia.
Các địa phương đã và đang tập trung phối hợp với các đơn vị thực hiện dự án theo đúng tiến độ và đảm bảo sự đồng thuận.
Tuy nhiên, việc người dân đi tắt đón đầu chờ đền bù không chỉ tiềm ẩn nguy cơ mất an ninh trật tự xã hội.
Mà còn ảnh hưởng đến công tác đền bù, giải phóng mặt bằng khi triển khai dự án.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật.
Có trong 24 giờ qua.
Từ ngày 19 tháng 5 năm 2022, mức cho vay tối đa đối với học sinh sinh viên sẽ tăng từ 2,5 triệu đồng một tháng lên 4 triệu đồng một tháng.
Như vậy, so với mức cũ đã áp dụng từ ngày 1 tháng 12 năm 2019.
Thì mức cho vay tối đa đối với học sinh sinh viên tăng thêm 1,5 triệu đồng một tháng.
Học sinh sinh viên được vay vốn thuộc một trong các đối tượng sau. 1.
Hộ nghèo theo chuẩn quy định của pháp luật.
Hai, hộ cận nghèo theo chuẩn quy định của pháp luật.
Hộ có mức sống trung bình theo chuẩn quy định của pháp luật.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có tờ trình Hội đồng nhân dân thành phố.
đề xuất hỗ trợ kinh phí cho người đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi năm
Do mức chuẩn nghèo tăng lên nên mức đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện tại Hà Nội cũng tăng theo.
Từ 154.000 lên 330.000 đồng một người một tháng, khiến người lao động gặp khó.
Vì vậy, việc ban hành chính sách hỗ trợ là cần thiết.
Giúp giảm gánh nặng cho ngân sách trong chi trả trợ cấp xã hội, bảo hiểm y tế hàng tháng cho người không có lương hưu.
Bộ Xây dựng đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố phải thường xuyên theo dõi.
Bám sát diễn biến của thị trường xây dựng để kịp thời cập nhật, điều chỉnh công bố giá vật liệu xây dựng.
Chỉ số giá xây dựng cho phù hợp mặt bằng giá thị trường, tránh các hiện tượng đầu cơ thổi giá.
Các địa phương cũng cần thường xuyên giả soát, cập nhật các loại vật liệu xây dựng chủ yếu.
Thiết bị công trình phổ biến vào danh mục để công bố.
Với các loại vật liệu có biến động nhiều, Bộ Xây dựng cho rằng việc công bố hàng tháng là cần thiết.
Theo Cục Hàng không Việt Nam, đến nay còn 8 quốc gia chưa mở lại các đường bay thường lệ đi đến Việt Nam.
Gồm Brunei, Ấn Độ, Indonesia, Myanmar, Macau, Phần Lan, Ý, Thụy Sĩ.
Các hãng hàng không khai thác 67 đường bay đi đến Việt Nam, chủ yếu từ sân bay Nội Bài và Tân Sơn Nhất.
Dự kiến từ tháng 4 năm 2022 sẽ có thêm.
Các đường bay từ Singapore, Đài Loan và Hàn Quốc đến Đà Nẵng.
Cục Hàng không Việt Nam dự báo sản lượng khách quốc tế qua các cảng hàng không trong quý 1 đạt 321.000 người.
Tăng 176% so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh diễn biến căng thẳng.
Việc lướt điện thoại xem video trên TikTok trở thành thói quen mới của nhiều người.
Lợi dụng sự thiếu cảnh giác, những đối tượng xấu đã vẽ lên một chiếc bánh hấp dẫn, dụ dỗ người dân.
Chỉ cần tương tác dạo trên nền tảng TikTok sẽ kiếm được lợi nhuận lên đến 1.700% một năm.
Để nắm rõ hơn về thủ đoạn của những đối tượng này, xin mời quý vị theo dõi phóng sự ngay sau đây của chúng tôi.
Ai đã tải TikTok nhắn tin cho em hướng dẫn kiếm từ 200.000 đến 300.000 đồng một ngày.
Kiếm tiền online từ việc xem TikTok mỗi ngày, bạn đã thử chưa?
Chỉ cần thả tim, bình luận vào các video trên TikTok, dễ dàng kiếm được ít nhất 200.000 đồng một ngày.
Đây là những lời mời gọi về một công việc việc nhẹ lương cao được đăng tải thường xuyên trên mạng xã hội.
Để có thể tham gia kiếm tiền, người dân trước hết cần phải nạp tiền theo từng gói hạn mức, tương ứng số nhiệm vụ mỗi ngày.
Các gói được vẽ ra sẽ hoàn vốn trong chưa đầy 20 ngày.
Lợi nhuận mang về sau được các đối tượng tuyển dụng quảng cáo có thể lên đến hơn 1.700% một năm.
Nếu như vào cái gói lớn nhất là 33 triệu á, thì mỗi ngày bọn em sẽ xem 150 clip thông qua app này, xem trên TikTok.
Thì một clip sẽ nhận được là 12 ngàn, thì sẽ được là 1,8 triệu một ngày, hầu như là mất trắng.
Tiền lời một năm chưa thấy đâu, chỉ sau vài tháng, các dự án quảng bá là kiếm tiền trên TikTok như iZan, iClick, Golden Hand lần lượt bị sập.
Thủ đoạn của các đối tượng nhìn chung khá tinh.

Những đối tượng này sẽ vẽ ra một chiếc bánh thơm ngon.
Hấp dẫn với mức lợi nhuận siêu khủng.
chiếc bánh này giống như một cái bẫy chỉ cần đợi con bồi ra vào là sẽ thích hoạt ngay

Thì thông thường thì các đối tượng sẽ nhằm đến những người là những người thất nghiệp.
Người có thu nhập thấp và họ có nhiều thời gian.
Thì các đối tượng này đã tác động vào cái tâm lý của họ.
Trong khi cái công việc thì không hề nặng nhọc và sự tác động đó khiến cho bản thân những người bị tác động này.
Họ nghĩ rằng là họ cũng chẳng mất gì mà lại được trả lương.
Đối với họ thì đấy là một cái sự hấp dẫn rất là lớn.
Đây là hành vi vi phạm pháp luật và có thể bị xử lý vi phạm hành chính hoặc là truy cứu trách nhiệm hình sự.
Tùy vào tính chất, mức độ của từng hành vi.
Thế về truy cứu trách nhiệm hình sự thì người thực hiện hành vi vi phạm có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Theo quy định tại Điều 174 Bộ Luật Hình sự về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, người phạm tội có thể bị phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Hoặc phạt tù từ 6 tháng cho đến 20 năm hoặc là tù chung thân.
Để tránh thiệt hại về tài sản, người dân cần cẩn trọng và từ chối bất kỳ lời mời, rụ rỗ, lôi kéo, hứa hẹn nào của đối tượng xấu.
Chỉ đầu tư khi đã thực sự tìm hiểu.
Những chiếc bánh vẽ thường được quảng cáo là rất ngon, nhưng chả ai dám chắc chắn rằng.
Chiếc bánh ấy có chứa chất độc hại hay chất bảo quản hay không.
Là một trong những hoạt động nổi bật của chuỗi sự kiện hưởng ứng lễ khai mạc năm du lịch quốc gia Quảng Nam 2024.
Ngày hội khinh khí cầu được khai mạc sáng nay tại Hội An là lễ hội khinh khí cầu lần đầu tiên được tổ chức tại Quảng Nam.
Sự kiện đã mang đến cho người dân và du khách những trải nghiệm hết sức thú vị.
Sau công tác chuẩn bị được diễn ra từ rất sớm, đến 7 giờ sáng.
Toàn bộ 17 quả khinh khí cầu đủ màu sắc và kích thước đã được bố trí bay treo cố định trên dòng sông Hoài.
Trong đó có 12 khinh khí cầu mini, 3 quả khinh khí cầu cấp 7 và 2 quả khinh khí cầu hơi.
Tất cả đã khiến không gian xưa cũ trầm mặc của khu phố cổ trở nên tươi mới. Cảm giác nó rất là tuyệt vời, bởi vì giữa một cái phố cổ Hội An, một cái quảng trường này mà có những cái lễ hội sắc màu như này là một cái trải nghiệm rất là khác. Mình cảm thấy thực sự rất là vui luôn, vì lần đầu tiên tổ chức một cái lễ hội như như như thế này, mình nghĩ là sẽ trước mắt là sẽ thu hút được, mang lại niềm vui cho tất cả mọi người dân ở.
Lễ hội khinh khí cầu sẽ được diễn ra trong 2 ngày 25 và 26 tháng 3.
Do hoạt động bay của khinh khí cầu phụ thuộc rất lớn vào điều kiện thời tiết và sức gió.
Nên vừa để đáp ứng nhu cầu tham quan trải nghiệm của du khách, vừa đảm bảo tốt an toàn bay.
Khinh khí cầu có những khung giờ bay cố định.
Trong ngày 25 tháng 3 sẽ bay trong khung giờ 6 đến 9 giờ.
và mười bảy tháng ba sẽ bay trong khung giờ sáu đến chín giờ
8 giờ 30 và trong ngày 26 tháng 3 từ 6 giờ đến 9 giờ.
Lần đầu tiên được diễn ra tại Hội An, số lượng khinh khí cầu của lễ hội là rất lớn.
Tại miền Trung từ trước tới nay.
Tuy nhiên, ban tổ chức cho biết.
Quy mô hiện vẫn còn khiêm tốn.
Sau lần tổ chức này, Hội An sẽ cân nhắc để đưa hoạt động này như một sản phẩm du lịch.
Mang lại những trải nghiệm mới mẻ cho du khách.
Trong cái thời gian tới thì chúng tôi cũng dự kiến sẽ mời các cái công ty, các đơn vị liên quan.
Để phối hợp với thành phố để tổ chức những cái hoạt động khinh khí cầu với cái quy mô nó lớn hơn.
Với nhiều cái hoạt động trải nghiệm nó thường xuyên hơn.
Để có nhiều cái cơ hội cho người dân và du khách có thể trải nghiệm cái hoạt động thú vị này.

Khinh khí cầu đã khiến Hội An ngập tràn trong màu sắc.
Và ngập tràn trong cảm xúc của những niềm vui, kỳ vọng.
Không khí rộn ràng của thành phố du lịch đã dần quay trở lại.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.